Và các bạn, thế giới năm 2017 đã đi vào những ngày cuối cùng với thật nhiều cảm xúc. Và ngay trong tuần vừa qua thì một sự kiện đã thu hút sự chú ý đặc biệt của dư luận quốc tế là việc Tổng thống Mỹ Donald Trump chính thức tuyên bố về chiến lược an ninh quốc gia mới. Chiến lược an ninh quốc gia của Mỹ dưới thời Tổng thống
cảm ơn các bạn đã theo dõi và đăng ký kênh của chúng mình
Sức mạnh và thúc đẩy ảnh hưởng của Mỹ. Đây là lần đầu tiên chiến lược quốc gia của Mỹ bao hàm một kế hoạch nghiêm túc nhằm bảo vệ đất nước. Chiến lược này kêu gọi xây dựng một bức tường dọc biên giới phía Nam, chấm dứt kiểu nhập cư dây chuyền và các chương trình cấp visa tồi tệ, các chương trình kiểu quay xổ số.
Bản chiến lược an ninh quốc gia xác định ba mối đe dọa và thách thức đối với nước Mỹ.
Nhóm đe dọa đầu tiên bao gồm các quốc gia như Nga và Trung Quốc mà bản chiến lược gọi là các cường quốc xét lại.
Nhóm thứ hai là những quốc gia mà Mỹ cho rằng đang theo đuổi vũ khí hủy diệt hàng loạt như Triều Tiên và Iran.
Thứ ba là các nhóm khủng bố xuyên quốc gia và các tổ chức tội phạm.
Trung Quốc và Nga đang tìm cách thách thức ảnh hưởng, giá trị và sự thịnh vượng của nước Mỹ.
Chúng ta sẽ cố gắng xây dựng mối quan hệ đối tác với các nước này và cả các nước khác, nhưng theo cách luôn bảo vệ lợi ích của chúng ta.
Trong chiến lược mới, biến đổi khí hậu không còn được coi là mối đe dọa với an ninh quốc gia của Mỹ.
Nhưng việc xây dựng quan hệ thương mại công bằng có đi có lại được xác định là một mục tiêu quan trọng.
Đây được cho là bước đi tiếp theo.
Sau khi Tổng thống Donald Trump tuyên bố rút khỏi Hiệp định Paris về chống biến đổi khí hậu, đồng thời loại bỏ hàng loạt các quy định về bảo vệ môi trường khác.
Việc làm này đã gây ra không ít chỉ trích từ cộng đồng quốc tế.
Theo giới phân tích, chiến lược an ninh quốc gia do Tổng thống Mỹ Donald Trump vừa công bố không chỉ đóng vai trò là kim chỉ nam để Washington xử lý các vấn đề thế giới.
Mà còn là một sự nhấn mạnh tư tưởng và dấu ấn cá nhân mà Tổng thống thứ 45 của nước Mỹ muốn tạo ra cho nhiệm kỳ của mình.
Cùng tham gia bình luận trong chương trình hôm nay là Đại tá Lê Thế Mẫu, chuyên gia phân tích các vấn đề chính trị quân sự quốc tế.
Xin cảm ơn đại tá đến với chương trình của chúng tôi hôm nay.
Thưa ông, trong cái lời giới thiệu của mình thì Tổng thống Mỹ Donald Trump viết rằng là cử tri Mỹ đã bầu cho ông là để làm cho nước Mỹ vĩ đại trở lại.
Vậy thì cái chiến lược an ninh quốc gia mới mà nước Mỹ và ông Donald Trump vừa công bố thì nó phản ánh cái chủ trương làm cho nước Mỹ vĩ đại trở lại như thế nào?
Nó ở bốn cái nội dung.
Cái nội dung thứ nhất là bảo vệ nước Mỹ.
Và bảo vệ công dân Mỹ.
Bởi vì chúng ta biết rằng hiện nay thì nước Mỹ đứng trước nguy cơ là bị khủng bố tại sân nhà.
Cho nên việc bảo vệ công dân Mỹ, bảo vệ nước Mỹ hiện nay là một nhu cầu rất là thiết yếu.
đấy là cái nội dung thứ nhất
Nội dung thứ hai là bảo đảm sự phát triển thịnh vượng nước Mỹ.
Ở đây chúng ta nên hiểu rằng là sự thịnh vượng của Mỹ đây chính là theo ông Donald Trump, tức là đưa nước Mỹ trở lại thành cường quốc công nghiệp số 1 thế giới mà Mỹ đã từng có trong thế kỷ 20.
Cái thứ ba là duy trì một nền hòa bình thông qua sức mạnh.
Cái hòa bình đấy tức là người ta nói là hòa bình kiểu Mỹ.
Tức là gì?
Tức là tất cả nước trên thế giới cần phải nghe theo sự sắp đặt cái trật tự thế giới do Mỹ lãnh đạo.
Đấy, hòa bình kiểu Mỹ là như vậy, nhưng mà thông qua sức mạnh.
Và cái thứ tư tức là phát huy ảnh hưởng của nước Mỹ và những giá trị Mỹ trên toàn thế giới.
Tôi nhớ một câu nói rất nổi tiếng của bà Nikki Haley, đại diện của Mỹ tại Liên Hợp Quốc, tức là gì?
Mỹ vẫn là lương tâm của thế giới.
Cho nên là Mỹ vẫn sẽ sử dụng cái diễn đàn Liên Hợp Quốc để phát huy ảnh hưởng của nước Mỹ trên khắp thế giới. Contested. We shall now begin the voting process.
Và chúng ta thấy một cái câu chuyện hết sức là nóng hổi đó là gì?
Vừa rồi Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc là bỏ phiếu phủ quyết cái đề nghị của Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Là công nhận Jerusalem là thủ đô của Israel.
Thế thì ông Donald Trump tuyên bố luôn là Mỹ sẽ trừng phạt tất cả những quốc gia nào mà phản đối cái nghị quyết.
Như vậy là gì?
Mỹ vẫn vẫn vẫn vẫn vẫn.
Muốn phát huy những giá trị, coi những giá trị của Mỹ là bất biến đối với thế giới.
Và họ sử dụng sức mạnh để phát huy cái điều đó.
Thông qua sức mạnh, vâng.
Mỹ sẽ phát triển một cái lực lượng quân sự và tiềm năng hạt nhân có thể là mạnh chưa từng có trong lịch sử của Hoa Kỳ.
Và chúng ta biết rằng là ngân sách quốc phòng của Mỹ 2018 thì là 700 tỷ đô la.
Một ngân sách mà lớn nhất trong hơn 10 năm gần đây.
Trong điều kiện Mỹ không hề có chiến tranh, không hề đối phó bất kỳ một nguy cơ một cuộc chiến tranh nào trên thế giới.
Thì như vậy là Mỹ vẫn thiết lập cái vai trò lãnh đạo thế giới bằng ưu thế toàn diện của nước Mỹ.
Về mặt quân sự, trên không, trên biển, trong vũ trụ, trong không gian ảo.
Như vậy là cái thứ hai là xác lập để đưa Mỹ trở thành một cường quốc công nghiệp số 1 thế giới.
Tuy nhiên, Mỹ không phải đơn phương để thực hiện cái vai trò đó.
Mà Mỹ phải thông qua đồng minh, thông qua những cái đối tác then chốt của nước Mỹ.
Thí dụ như trước đây ông Donald Trump cho rằng NATO đã lỗi thời.
Có mối quan hệ trục trặc giữa Mỹ với Liên minh châu Âu.
Nhưng hiện nay thì cái sự quan niệm đó đã không còn nữa.
Và chiến lược an ninh quốc gia vẫn khẳng định rằng NATO vẫn là một cái đồng minh then chốt.
Đồng thời phát triển một cái sức mạnh toàn diện, ưu thế tuyệt đối đối với thế giới.
Đồng thời vẫn phải hợp tác với các đối tác và đồng minh then chốt của Mỹ.
Để tiếp tục duy trì vai trò lãnh đạo thế giới của Mỹ.
Vâng, ví dụ như là Nhật Bản, Australia hay là Ấn Độ mới đây.
Như là một cái chiến lược Ấn Độ Thái Bình Dương mà ông Donald Trump đã nhắc đến rất nhiều lần trong thời gian vừa qua.
Nhưng đi liền với việc khẳng định cái sức mạnh để thể hiện cái sức ảnh hưởng và lãnh đạo thế giới của nước Mỹ.
Thì trong cái bản chiến lược an ninh quốc gia này cũng đề ra những cái nguy cơ đối với nền an ninh Mỹ.
Vậy thì theo ông, tại sao ông Donald Trump đề ra những cái mối nguy cơ này?
Trong chiến lược an ninh quốc gia thì nó xác định ba cái nhóm nguy cơ đối với an ninh quốc gia của Mỹ.
Cái nhóm nguy cơ thứ nhất.
Tức là xuất phát từ những quốc gia mà Mỹ gọi là quốc gia xét lại.
Xét lại trật tự thế giới, xét lại cái vai trò của Mỹ.
Thế giới trước hết là nói về Nga và Trung Quốc.
Đấy là nguy cơ thứ nhất, có thể là nghiêm trọng nhất đối với nước Mỹ.
Bởi vì họ cho rằng là Nga và Trung Quốc đang không chấp nhận cái giá trị Mỹ, không chấp nhận cái trật tự thế giới do Mỹ lãnh đạo.
Nguy cơ thứ hai là các quốc gia bất trị.
Mà trong đó là gồm có Triều Tiên, gồm có Iran.
Và họ cho rằng là đấy là những quốc gia mà phát.
Phát triển vũ khí sát thương hàng loạt như là vũ khí hạt nhân.
Thế nhưng mà trên thực tế thì nó không phải như vậy.
Trên thực tế thì là chính Triều Tiên, Iran và một số quốc gia khác.
Mà trước đây cũng các đời tổng thống trước đây được từng vào cái danh sách các trục ma quỷ hay là các gia ba trị.
Chính là không chấp nhận cái vai trò lãnh đạo của Mỹ ở trên thế giới.
Và công khai đối đầu với Mỹ.
Nhóm nguy cơ thứ ba tức là các cái tổ chức tội phạm xuyên quốc gia trên toàn thế giới.
Trong đó có khủng bố, tổ chức Hồi giáo cực đoan.
Cái điều rất đáng chú ý.
Tức là khác với cái chiến lược an ninh quốc gia của Tổng thống Barack Obama trước đây ấy.
Thì lần này trong chiến lược an ninh quốc gia của Mỹ không đưa vấn đề biến đổi khí hậu toàn cầu.
Vào là một trong những nguy cơ an ninh quốc gia của Mỹ.
Vì sao là như vậy?
Bởi vì ông Donald Trump hiện nay là đang muốn biến nước Mỹ trở thành một cường quốc công nghiệp.
Thì như vậy ông thậm chí trong đó là ông biến nước Mỹ trở thành một cường quốc xuất khẩu sản xuất và xuất khẩu dầu mỏ.
Với khí đốt lớn nhất thế giới.
Rõ ràng là ông Donald Trump cũng đang có một cái kế hoạch rất là tham vọng để thúc đẩy kinh tế của nước Mỹ.
Đó cũng là một trong những yếu tố thể hiện là nước Mỹ trên hết quan tâm thúc đẩy kinh tế.
Và kinh tế cũng được coi như là một cái yếu tố trong cái chủ đề về an ninh của nước Mỹ.
Chủ đề an ninh kinh tế đã được đề cập khá đậm nét ở đây.
Ông lý giải như thế nào về điều này?
Thế nào là chính trị?
Chính trị là biểu hiện tập trung của kinh tế.
Và quân sự chính là sức mạnh, là công cụ để thực hiện mục đích chính.
Những vấn đề.
Vấn đề của mọi vấn đề vẫn là kinh tế.
Và kinh tế của nước Mỹ là nền kinh tế số 1 thế giới.
Và khi một nền kinh tế này bị đe dọa.
Thì rõ ràng là nó sẽ ảnh hưởng vị thế của nước Mỹ và ảnh hưởng của nước Mỹ trên toàn thế giới.
Chỉ có điều là an ninh kinh tế.
Từ thời ông Obama đến thời ông Donald Trump thì an ninh kinh tế nó quan điểm hơi khác nhau.
Tôi lấy thí dụ như là thời ông Barack Obama thì an ninh kinh tế của nước Mỹ là gì?
Tức là cái không gian sinh tồn của đồng đô la nó bị thu hẹp, ngày càng thu hẹp.
Cho nên học thuyết Oma chính là.
Mở rộng và duy trì không gian sinh tồn của đồng đô la.
Bằng hai hiệp định rất là quan trọng.
Hiệp định TPP, về hiệp định đầu tư thương mại xuyên Đại Tây Dương TTIP.
Với hai hiệp định này thì ông Obama muốn là tạo ra một không gian sinh tồn của đồng đô la.
Hay gọi là mô hình chủ nghĩa tư bản tài chính ngân hàng mà nước Mỹ đi theo từ năm 1944.
Theo hiệp định Bretton Woods.
Còn an ninh kinh tế đối với ông Donald Trump bây giờ hoàn toàn khác.
An ninh kinh tế của Donald Trump chính là các nước thách thức nền kinh tế Mỹ về sản xuất hàng hóa, thế giới thách.
Thức nước Mỹ về thị trường. Cho nên bây giờ ông Donald Trump là nêu cao khẩu hiệu gì?
Người Mỹ, công ty Mỹ tuyển dụng công nhân Mỹ. I know where I'm going to put that.
Người Mỹ sử dụng hàng hóa nước Mỹ.
Và biến nước Mỹ lại trở thành công xưởng sản xuất của thế giới như là Trung Quốc hay là của Ấn Độ.
Hay nói cách khác là gì?
Biến Mỹ trở thành một cái cường quốc công nghiệp số 1 thế giới như họ đã từng có trong thế kỷ 20.
Mà do đó thì Trung Quốc, Ấn Độ, Nga và nhiều nước khác đang đe dọa cái vị thế đấy của nền công nghiệp của nước Mỹ.
Cho nên là vấn đề an ninh kinh tế hiện nay trở thành.
Vấn đề người ta cảm thấy vấn đề nó là vấn đề rất là nổi bật trong chiến lược an ninh quốc gia lần này.
Và cũng đã có những cái sự thay đổi, điều chỉnh về cách tiếp cận đối với vấn đề kinh tế của ông Donald Trump so với những người tiền nhiệm.
Và như Đại tá Lê Thế Mẫu cũng đã vừa đề cập đến, có một chi tiết rất đáng chú ý trong văn kiện chiến lược quốc gia của nước Mỹ.
Đó là Nga và Trung Quốc được nhắc tới trực tiếp như là những đối thủ thách thức quyền lực của Mỹ.
Và làm ảnh hưởng đến an ninh và sự thịnh vượng của nước Mỹ.
Chúng ta hãy cùng xem hai quốc gia này có những phản ứng như thế nào về điều này.
Chúng tôi không thể đồng tình với thái độ coi đất nước chúng tôi như là một mối đe dọa với nước Mỹ.
Nói chung, đây là một văn bản có tính chất đế quốc.
Nó cho thấy Washington không muốn từ bỏ ý tưởng về một thế giới đơn cực và chối bỏ một thế giới đa cực.
Hợp tác là sự lựa chọn đúng đắn duy nhất cho Trung Quốc và Mỹ.
Và hợp tác cùng có lợi sẽ hướng tới một tương lai tốt đẹp hơn.
Hai cường quốc có những khác biệt là điều bình thường.
Nhưng cả hai cần có những biện pháp xây dựng để ứng xử phù hợp trên cơ sở tôn trọng lợi ích và quan tâm chung.
Chúng tôi hối thúc Mỹ từ bỏ những tư tưởng chiến tranh lạnh và trò chơi tổng bằng không.
Nếu không, sẽ chỉ có hại cho tất cả các bên.
Rõ ràng là ông Donald Trump đã dành một cái sự tôn trọng rất lớn đối với hai cường quốc là Nga và Trung Quốc.
Và đã được nhắc tới đến hàng chục lần.
Với hai quốc gia này như là một đối thủ cạnh tranh.
Thì theo ông, nó thể hiện một cái nhận thức mới của nước Mỹ với cái trật tự thế giới hiện nay.
Hay vẫn là một cái tư duy cũ theo kiểu chiến tranh lạnh như đại diện của Nga và Trung Quốc đã tuyên bố ngay sau đó?
Thật ra thì chúng ta thấy rằng cái phản ứng của Nga và Trung Quốc về cái chiến lược an ninh quốc gia Mỹ lần này thì nó hoàn toàn chính đáng.
Mỹ là quốc gia đầu tiên, cần phải nói rằng là Mỹ là quốc gia xét lại trật tự thế giới.
Bởi vì chính họ đã phá vỡ cấu trúc và trật tự thế giới sau chiến tranh thế giới thứ hai.
Sau khi Liên Xô tan rã thì Mỹ duy trì một trật tự thế giới đơn cực do họ lãnh đạo.
Còn bây giờ thì khi Mỹ mà nghĩ thiết lập cái trật tự thế giới đơn cực ấy, thì lúc đấy giới phân tích họ cho rằng cái trật tự thế giới đơn cực chỉ là một khoảnh khắc của lịch sử.
Không sớm thì muộn nó sẽ bị thay thế bởi một trật tự thế giới khác.
Và quả nhiên là như vậy.
Cho đến nay chúng ta thấy rằng là do sự trỗi dậy của Trung Quốc, sự phục hưng của nước Nga, sự lớn mạnh của Nhật Bản và Ấn Độ và nhiều nước khác thì rõ ràng trật tự thế giới đóng còn là trật tự đơn cực do mình lãnh đạo nữa.
Cho nên là cái phản ứng của Trung Quốc và Nga về cái chiến lược này là hoàn toàn chính đáng và nó phản ánh một xu thế không thể đảo ngược.
Trật tự thế giới hiện nay không thể còn là một trật tự thế giới đơn cương do Mỹ lãnh đạo nữa.
Và Mỹ tuyên bố như vậy chẳng qua là tạo ra một thách thức, tạo ra một nỗ lực để đưa nước Mỹ là đối đầu một cách quyết liệt với Nga và Trung Quốc.
Tuy nhiên, trong cái đối lập lần này thì chiến lược an ninh quốc gia vẫn nhấn mạnh khía cạnh hợp tác.
Tức là vừa hợp tác vừa cạnh tranh.
Và hợp tác chừng nào mà còn đem lại lợi ích của nước Mỹ.
Còn khi nào sự hợp tác đó không còn lợi ích của nước Mỹ thì chuyển sang cạnh tranh, thậm chí là chiến tranh.
Cho nên là tôi cho rằng là cái vấn đề chiến tranh lạnh.
Cũng có khả năng là quay trở lại với một chiến lược an ninh quốc gia như hiện nay của nước Mỹ.
Và điều này thì cũng không chỉ giới phân tích mà chỉ giới ngay của nước Mỹ.
Thì họ cũng đã nhận định cái điều này.
Chúng ta cũng đã thấy trong lịch sử thì các cường quốc khi muốn duy trì cái vị thế của mình thì cũng luôn luôn tìm ra cái đối thủ.
Bằng cách này hay cách khác để họ tạo cái động lực để tiếp tục giữ vững cái vị thế đó.
Nhưng cái chiến lược an ninh quốc gia lần này thì sẽ định hình cái chiến lược phát triển của nước Mỹ.
Trong cái giai đoạn tới như thế nào và nó sẽ tác động.
Thế giới như thế nào thưa ông?
Có thể nói rằng là thế giới sẽ phát triển với tiềm ẩn rất nhiều những nguy cơ và những cái động thái, những cái diễn biến, những cục diện chính trị mà có thể rất khó dự đoán trước.
Không chỉ là bởi tính cách rất khác thường của ông Donald Trump.
Mà bởi những cái hệ thống chiến lược của ông Donald Trump hiện nay vẫn chưa hoàn chỉnh, chưa hoàn chỉnh.
Và trong ngay bản thân chiến lược quốc gia này cũng đã phản ánh trong đó có rất nhiều nội dung.
Mà cũng thể hiện một cái sự không nhất quán.
Và không ổn định trong cái học thuyết của ông Donald Trump hiện nay.
Điều ổn định duy nhất là tuyên bố nước Mỹ trên hết và sẽ làm cho nước Mỹ vĩ đại trở lại, dù là bằng cách này hay là bằng cách khác.
Thế giới cũng đang nhìn những cái bước đi của ông Donald Trump chỉ sau một năm nhậm chức thôi với ánh mắt có thể nói là thận trọng và bất an nhiều hơn.
Đúng là người ta đang nói đến một kỷ nguyên nước Mỹ bị cô lập đối với thế giới.
Xin được cảm ơn Đại tá Lê Thế Mẫu.
cảm ơn các bạn
thưa quý vị và các bạn
Chiến lược an ninh quốc gia mà Tổng thống Mỹ Donald Trump công bố.
Đã làm rõ những phương châm nước Mỹ trên hết mà ông Donald Trump đang theo đuổi.
Các mối đe dọa và mục tiêu của chiến lược an ninh quốc gia này cũng đã được chỉ ra.
Nhưng nước Mỹ sẽ thực hiện mục tiêu cụ thể này như thế nào?
Và nó sẽ tác động thế nào tới bức tranh của thế giới trong năm 2018 tới?
Và các năm tiếp theo thì vẫn còn là một điều vẫn chưa rõ ràng.
một lần nữa xin được cảm ơn đại tài lệ thầy mẫu đã dành thời gian đến với chương trình của chúng tôi hôm nay
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong chương trình tiếp theo.